Thưa quý vị, tình hình tội phạm trong lĩnh vực thuế tiếp tục diễn biến phức tạp tinh vi.
Vì mục tiêu lợi nhuận, thời gian qua đã xuất hiện nhiều phương thức mới để lách luật.
Trốn thuế, gian lận thuế. Điều này đã gây nên sự bất bình của người dân đối với các đối tượng.
Làm ăn phi pháp và các biện pháp để tránh gian lận thuế, đặc biệt là vào dịp cuối năm.
Sẽ được đề cập ở phần sau của bản tin.
Và cũng trong thời điểm cuối năm như thế này, triển khai đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật dịp trước, trong, sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Các cơ quan đơn vị Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và đã liên tiếp bắt giữ các phương tiện có hành vi vi phạm pháp luật trên vùng biển được phân công.
Ngày 29 tháng 12, tại khu vực biển giáp ranh giữa Quảng Ninh, Hải Phòng.
Tổ công tác của đoàn trinh sát số 1 đã tiến hành kiểm tra tàu mang số hiệu QN 2266 có dấu hiệu nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu đang vận chuyển khoảng 140 tấn than cám.
Nhưng thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa.
Tàu không có hồ sơ, thuyền viên không có chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Trước đó vào lúc 1 giờ ngày 29 tháng 12, cũng tại khu vực biển giáp danh giữa Quảng Ninh, Hải Phòng.
Tổ công tác của đoàn trinh sát số 1 đã tiến hành kiểm tra tàu mang số hiệu QN.
Đang vận chuyển khoảng 80 tấn than cám không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa.
Đoàn trinh sát số 1 đã lập biên bản, dẫn giải đưa các tàu vi phạm về khu vực Bến Gót, Hải Phòng.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển đường cát với tổng trọng lượng hơn 3 tấn không có hóa đơn chứng từ.
Vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh phát hiện.
Vào trưa ngày 29 tháng 12, trên tuyến quốc lộ 22B, đoạn qua xã Đồng Khởi, huyện Châu Thành.
Tổ tuần tra phát hiện xe ô tô do.
Tài xế Vương Hoài Thanh có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xe chở 33 bao đường cát ngoại loại 50 kg một bao với tổng trọng lượng 2.500 kg.
Tài xế không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan.
Cùng ngày, tổ tuần tra trên tiếp tục phát hiện xe ô tô tải do tài xế Phan Thanh Nhị điều khiển.
Trên xe chở theo 12 bao đường cát ngoại không có hóa đơn chứng tử với trọng lượng 600 kg.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Châu Thành tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý.
Còn tại Khánh Hòa, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh vừa phát hiện một cơ sở làm đẹp kinh doanh.
Nhiều sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, tổ công tác của đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế đã tiến hành kiểm tra.
Tại một cơ sở kinh doanh dịch vụ làm đẹp có địa chỉ tại đường số 6.
Khu đô thị Hà Quang 2, phường Phước Hải, thành phố Nha Trang.
Tại đây, tổ công tác phát hiện tại kho của cơ sở này có 88 thùng các tông.
Và bao tải chứa hơn 3 sản phẩm làm đẹp như kem phây, cốt nhân sâm.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc và hồ sơ lưu hành các sản phẩm do cơ quan chức năng có thẩm quyền cấp phép.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản niêm phong và toàn bộ số sản phẩm trên.
Đồng thời yêu cầu chủ cơ sở tạm dừng kinh doanh các mặt hàng này.
tổ công tác của tổ công tác
vào ngày hôm nay ngày ba mươi
Sau 11 ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Sướng.
Bốn tuổi, trú tại tỉnh Sóc Trăng, 12 năm tù, phạt bổ sung 100 triệu đồng về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Cũng bị truy tố về tội danh này, một số bị cáo có vai trò quan trọng trong đường dây sản xuất xăng giả.
Do Trịnh Sướng cầm đầu cũng bị tuyên phạt với các mức án thấp hơn.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Ngọc Quan bị tuyên phạt 8 năm 6 tháng tù, phạt bổ sung 50 triệu đồng.
Bị cáo Đinh Trí Dũng bị tuyên phạt 7 năm 6 tháng tù, phạt bổ sung 30 triệu đồng.
Bị cáo Phạm Hồng Quang bị tuyên phạt 5 năm 3 tháng tù, phạt bổ sung 20 triệu đồng.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Hòa bị tuyên phạt 5 năm 6 tháng tù, phạt bổ sung 20 triệu đồng.
Các bị cáo còn lại trong vụ án bị tuyên phạt từ 2 năm 6 tháng cho đến 6 năm tù.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định có đủ căn cứ để khẳng định Trịnh Sướng sản xuất hơn 192 triệu lít xăng giả.
Bán ra thị trường hơn 188 triệu lít xăng và thu lợi bất chính hơn 150 tỷ đồng.
Phần lớn các bị cáo khác cũng đã thừa nhận hành vi của mình.
Một số bị cáo tuy không thừa nhận hành vi nhưng căn cứ vào các lời khai của các bị cáo có liên quan.
Và tài liệu trong quá trình điều tra, hội đồng xét xử có đủ căn cứ để buộc tội.
Như đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã đưa ra.
Liên quan đến đường dây đánh bạc quy mô lớn với số tiền giao dịch khoảng 2.150 tỷ đồng.
Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Điền, sinh năm 1975.
Trú tại thành phố Hải Phòng là đối tượng cầm đầu cùng với 15 đối tượng khác.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Công an xác định từ đầu năm 2020, Điền lấy tài khoản trên trang web.
Cá cược bóng 88 com cấp master từ đại lý cấp trên về chia ra nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó Điền giao cho các đại lý cấp dưới gồm Phạm Minh Tiến, Phan Minh Hùng.
Trần Hải Hưng, Phan Hòa Bình để tổ chức đánh.
Đánh bạc trên mạng internet dưới nhiều hình thức, chủ yếu là cá độ bóng đá.
Tiếp đó, Tiến giao lại cho một số đối tượng chia thành nhiều tài khoản nhỏ khác.
Để quản lý và chịu trách nhiệm tính toán giao nhận tiền thắng thua với các con bạc.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định nhóm này rất tinh vi.
Việc giao nhận qua các tài khoản cá độ bóng đá tính tiền thắng thua.
Đều qua phần mềm Viber, Telegram nhằm tránh sự phát hiện xử lý.
Tiền cờ bạc, nhóm giao nhận trực tiếp bằng tiền mặt.
Một số đối tượng ở xa thì truyền qua tài khoản và thay đổi tài khoản giao dịch liên tục.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, đây là băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức.
Do các đối tượng hình sự ở phía Bắc điều hành xuyên quốc gia Việt Nam, Campuchia.
Tập trung chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Sử dụng tài khoản Facebook với mục đích là nhắn tin làm quen.
Sau đó tạo lòng tin để chiếm đoạt số tiền gần 700 triệu đồng.
Lê Thị Hà sinh năm 1971.
Trú tại huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tạm giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm hai nghìn mười.
Lê Thị Hà đã sử dụng tài khoản Facebook Bảo Trang và Zalo cá nhân.
Đăng ảnh đại diện là phụ nữ trẻ đẹp để kết bạn.
Nhắn tin làm quen với một người đàn ông trú tại thành phố Gia Nghĩa.
Sau đó hai người thường xuyên nhắn tin qua lại, ngỏ lời yêu đương với nhau.
Hà đưa ra thông tin gian dối, giới thiệu bản thân mình hiện là giáo viên tiểu học.
Nhiều người thân làm trong các cơ quan nhà nước để tạo lòng tin.
Hà đưa ra nhiều lý do để vay mượn tiền.
Do tin tưởng, người đàn ông này đã nhiều lần chuyển tiền cho Hà với số tiền gần 700 triệu đồng.
Quá trình nói chuyện trên mạng xã hội, người đàn ông này đã nhiều lần yêu cầu gặp Hà.
Nhưng đều bị từ chối.
Cho đến tháng 8 năm 2021, người đàn ông này gọi điện cho Hà yêu cầu trả lại số tiền trên.
Nhưng Hà không trả, đồng thời cắt đứt liên lạc, chặn số điện thoại.
Biết mình bị lừa, người đàn ông đã làm đơn tố cáo hành vi của Hà đến cơ quan chức năng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa triệt xóa thành công đường dây.
Tổ chức mua bán người qua Campuchia để hoạt động mại dâm.
Và đường dây này do đối tượng Phan Thị Kim Huệ, 44 tuổi.
Trú tại xã An Ninh Tây, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cầm đầu.
Theo như trình báo của nạn nhân, vào đầu tháng 4 năm 2000.
Chị có quen đối tượng tên Bảy.
Sau đó người này có hứa hẹn.
Giới thiệu với chị là qua bên Campuchia làm việc tại quán karaoke và nhà hàng.
Với mức lương từ 80 triệu đồng đến 100 triệu đồng một tháng.
Thực chất, khi qua Campuchia, nạn nhân mới biết mình bị các đối tượng lừa.
Hoàn toàn không đúng như những lời hứa hẹn trước đó.
Ông Thắng ông nói với tụi em á là muốn về Việt Nam á.
Thì thôi em trả tiền cho anh.
em hỏi tiền gì thì tiền tụi em qua anh lo một hai trăm linh
1.200. Rồi em muốn về thì em trả cho anh 1.500 nữa.
Thì mới cho tụi em về.
Sau một thời gian tích cực điều tra, đến ngày 28 tháng 12.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 4 đối tượng gồm.
Phan Thị Huệ, Bùi Văn Hữu, Trần Danh Tường và Nguyễn Văn Sơn.
Để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán người, tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Và đưa người ra nước ngoài để hoạt động mại dâm.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Anh Thắng nhờ em chuyển.
Môi giới có nghĩa là giới thiệu những em người Việt Nam qua bển.
Nhưng rồi á, em giới thiệu được hai bạn nữ với ba bạn nam. Bạn Thắng hứa là sẽ cho mọi.
Anh Thắng nói với em là sẽ cho mỗi một người qua 1 triệu.
Nhưng mà tới giờ thì em chưa nhận được tiền.
Cơ quan công an cũng xác định Phan Thị Kim Huệ là đối tượng tổ chức cầm đầu.
Đối tượng Bùi Văn Hữu là người trực tiếp đưa nạn nhân qua biên giới Campuchia.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng là lợi dụng nhu cầu tìm kiếm việc làm.
Của một số thiếu nữ trên địa bàn tỉnh.
Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh để tìm cách tiếp cận, dụ dỗ, hứa hẹn.
Đưa các nạn nhân sang Campuchia làm việc tại các cơ sở karaoke, massage với mức lương cao.
Sau khi nạn nhân đồng ý, chúng sử dụng xe ô tô đến đón nạn nhân tại nơi cư trú.
Rồi đưa đến khu vực cửa khẩu biên giới Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Đây cũng là một cái bài học muốn gửi gắm đến người dân trong công tác tuyên truyền.
Thì khi mà.
Nhận một thông tin liên quan đến cái việc là một lời hứa hẹn.
Một nơi có thể là làm ăn là dễ kiếm tiền hoặc là nguồn thu nhập cao, việc nhẹ lương cao.
Nên tìm hiểu đầy đủ thông tin công việc mà mình được giới thiệu.
Đây là đường dây hoạt động có tổ chức, các đối tượng có sự liên kết chặt chẽ với nhau.
Phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi, sử dụng mạng internet công nghệ cao.
Để hoạt động trên nhiều tỉnh thành.
Nhưng khi sang Campuchia.
Các nạn nhân bị ép buộc làm gái mại dâm tại các quán karaoke, massage.
Nếu nạn nhân không đồng ý thì các đối tượng đe dọa đánh đập và yêu cầu phải trả tiền cho chúng.
Thì chúng mới đưa nạn nhân trở về Việt Nam.
Đây là chiến công xuất sắc của lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Trong ngày hôm nay 30 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu phó bí thư thường trực tp hcm, bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc IBC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco và 18 người liên quan các sai phạm xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn.
Trong phiên xử hôm nay, trả lời câu hỏi của luật sư, bị cáo Tề Trí Dũng một lần nữa khẳng định.
Bị cáo Tất Thành Cang đã mở lời cho Nguyễn Kim tham gia vào Sadeco.
Xuất phát từ lời nói tại bữa tiệc ở nhà ông Cang, bị cáo Dũng mới đồng ý cho Nguyễn Kim tiếp xúc Sadeco.
Đối chất với bị cáo Tề Trí Dũng tại tòa, bị cáo Tất Thành Cang nhấn mạnh.
Không có bất kỳ mối quan hệ nào với ông Kim, công ty Nguyễn Kim.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy cho biết, đối với lời khai về có cuộc gặp mặt tại nhà riêng.
Ngày 22 tháng 11 năm 2016 là không có, vì lúc đó bị cáo Tất Thành Cang đang theo học lớp kiến thức an ninh quốc phòng.
Tại Hà Nội và đưa ra các căn cứ để chứng minh điều này.
Bị cáo Cang cho biết chưa bao giờ có cuộc gặp mặt với Tề Trí Dũng và Nguyễn Văn Kim.
Nên đề nghị hội đồng xét xử triệu tập ông Kim đến tòa để đối chất.
Luật sư bào chữa cho ông Cang cũng cho rằng cần làm rõ việc này vì trong phần xét hỏi tại tòa.
Bị cáo Tất Thành Cang và Tề Trí Dũng có lời khai mâu thuẫn với nhau.
Trả lời ý kiến luật sư, chủ tọa phiên tòa xét thấy hội đồng xét xử đã triệu tập công ty Nguyễn Kim.
Với tư cách người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan nên không cần thiết.
Theo cáo buộc, với vai trò là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm.
Bị cáo Tất Thành Cang đã có bút phê đồng ý vào tờ trình số 1148 của Văn phòng Thành ủy.
Phát hành 9 triệu cổ phần có giá 40 đồng một cổ phần cho công ty Nguyễn Kim.
Đây là cơ sở để bị cáo Tề Trí Dũng và các cá nhân có chức vụ tại Sadeco.
Ibc đã thực hiện các thủ tục thông qua phát hành 9 triệu cổ phần Sadeco trái quy định.
Không thông qua đấu giá, đấu thầu gây thất thoát của Sadeco 1.103 tỷ đồng.
Ngoài ra bị cáo Tề Trí Dũng, Hồ Thị Thanh Phúc, nguyên tổng giám đốc Sadeco.
Đỗ Công Hiệp, nguyên kế toán trưởng Sadeco đã chi tiền của Sadeco cho nhiều cá nhân đi tham.
Gây thiệt hại cho Sadeco gần 3,6 tỷ đồng, gây thất thoát gần 2,2 tỷ đồng vốn nhà nước.
Đối với tội tham ô tài sản, 8 người có hành vi sai phạm trong việc sử dụng tiền từ nguồn thù lao.
và quỹ khen thưởng của người đại diện vốn không chuyên trách trong các năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Với tổng số tiền tham ô là hơn bốn.